Sau 3 tháng phát động trên cả nước, chương trình hiến máu tình nguyện mang tên Chung dòng máu Việt của Tập đoàn Điện tử Samsung Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương tổ chức đã thu về được gần 13.000 đơn vị máu, nhiều hơn tổng lượng máu thu được tại lễ hội hiến máu lớn nhất cả nước năm 2016 là lễ hội Xuân Hồng.
Chương trình kéo dài 3 tháng, bắt đầu từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2016. Kết quả đã có hơn 15.000 người đăng ký hiến máu, thu về 12.891 đơn vị máu. So với mục tiêu đề ra, tổng lượng máu thu được đã vượt chỉ tiêu 11.
Lý do mà Samsung chúng tôi tiến hành tổ chức hoạt động hiến máu như vậy đó là cùng với việc đóng góp lớn vào kinh tế Việt Nam thông qua kim ngạch xuất khẩu.
thì chúng tôi cũng mong muốn thông qua việc chia sẻ hiến máu như vậy
Những giọt máu của nhân viên Samsung. Hy vọng rằng thông qua chương trình sẽ có nhiều hơn nữa người dân cũng như doanh nghiệp của Việt Nam tích cực tham gia nhằm giúp đỡ những bệnh nhân đang cần máu.
Với số lượng đơn vị máu thu được từ Chung dòng máu Việt 2016, chương trình đã góp phần để tình trạng thiếu hụt máu trong mùa cao điểm đã được tháo gỡ.
Cũng như giảm bớt áp lực về nguồn máu dự trữ cho các bệnh viện tuyến cơ sở. Hy vọng hoạt động này được tiếp tục duy trì trong những năm tiếp theo.
Ty Samsung lại thường tổ chức hiến máu vào những cái tháng đang rất bị thiếu máu tại Việt Nam. Ví dụ như là bước vào mùa hè hoặc là dịp Tết, vân vân. Đó là những, và vì vậy cho nên cái giá trị của cái đơn vị máu đấy nó được tăng lên rất nhiều.
Cũng tại buổi lễ tổng kết chương trình, 4 bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn không thể chi trả chi phí phẫu thuật đang được điều trị tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương cũng đã được ban tổ chức hỗ trợ kinh phí lên đến 600 triệu đồng. Thông qua.
Các khoản tài trợ trên, các bệnh nhân khó khăn đang mắc các bệnh hiểm nghèo về máu sẽ có cơ hội được chữa trị, được ghép tế bào gốc để sớm hồi phục sức khỏe.